Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha.
Để trao đổi về hợp tác song phương Việt Nam Thái Lan và hợp tác khu vực trước hội nghị cấp cao ASEAN 37.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng chúc mừng Thái Lan đã kiểm soát tốt được dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời bày tỏ mong muốn Thái Lan ổn định, tiếp tục tập trung phát triển kinh tế xã hội.
Và không ngừng nâng cao vị thế của Thái Lan ở khu vực và trên trường quốc tế.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai nước nỗ lực đưa kim ngạch thương mại song phương.
Đạt mục tiêu 20 tỷ usd một năm, đồng thời đề nghị phía Thái Lan tăng cường nhập hàng hóa của Việt Nam.
Hạn chế áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại, khuyến khích các tập đoàn bán lẻ Thái Lan.
Tăng cường đưa hàng Việt Nam vào hệ thống phân phối của mình để giảm bớt tình trạng nhập siêu của Việt Nam.
Trong trao đổi thương mại với Thái Lan.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục tăng cường phối hợp, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Thủ tướng Prayut Chan o cha đánh giá cao vai trò dẫn dắt của Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Hoàn nghênh nỗ lực và các sáng kiến của Việt Nam nhằm thúc đẩy hợp tác trong ASEAN và giữa ASEAN với các đối tác.
Khẳng định tiếp tục hợp tác chặt chẽ và ủng hộ Việt Nam đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
và ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một